Kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của rãnh áp thấp qua khu vực Bắc Bộ hoạt động mạnh trở lại.
Kết hợp với quá trình hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông diện rộng.
Nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to, tập trung vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Người dân cần đề phòng với tố lốc trong cơn rông cũng như là nguy cơ sạt lở, lũ quét ở vùng đồi núi.
Do có mưa nên thời tiết mát mẻ kéo dài.
Với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều trong cả 3 ngày tới đều phổ biến ở mức là dưới 33 độ.
Cũng chịu ảnh hưởng của các hình thế gây mưa.
nên các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa diện rộng trong thời gian tới.
Thời điểm có mưa rông mạnh thường tập trung vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
với cường độ có thể đạt cấp mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ cao có thể xảy ra tố, lốc, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Ngoài ra do mưa lớn kéo dài nhiều ngày.
nên người dân vùng núi cần đề phòng với hiện tượng lũ quét và xa lở đất đá.
Do có mưa nên nền nhiệt trong cả 3 ngày tới ở đây.
Hầu hết đều chỉ giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ, thời tiết khá mát mẻ.
Các hình thế gây mưa rông ở phía Bắc hầu như chỉ tác động yếu đến khu vực phía Bắc của miền Trung.
Đó là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
mang đến những cơn mưa rào và rông rải rác.
Nhưng chủ yếu là tập trung vào lúc chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn trong ngày trời vẫn có nắng, có nơi nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động từ 32 đến 35 độ.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì nắng nóng vẫn tiếp diễn.
Với nhiệt độ đạt mức là 35 ba mươi bảy độ.
Còn các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới tạm thời không chịu bất kỳ hình thế gây mưa nào.
Nên hầu như là khá ít mưa, ngày trời nắng.
Trong đó, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Vẫn có nắng nóng với nhiệt độ ban trưa giao động từ 35 đến 37 độ.
Các nơi khác nhiệt độ ở mức là từ 32 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Chủ yếu chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình yếu.
Nên mưa chỉ tập trung nhiều vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Còn trưa chiều có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là dưới 34 độ.
Tương tự các tỉnh thành miền Nam.
Gió mùa Tây Nam cũng gây mưa rải rác.
Tập trung vào chiều tối và đêm.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông mạnh.
Ban ngày trời nắng nên nhiệt độ nhìn chung là vẫn ổn định.
Cao nhất vào trưa chiều.
giao động trong khoảng từ 32 đến 35 độ.